Thưa quý vị, theo thông tin mới nhất chúng tôi vừa nhận được, các lực lượng chức năng công an thành phố Hà Nội đã điều tra bắt giữ được đối tượng gây ra cái chết của chị Lê Thị Thùy Linh, sinh năm 2003, ở phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm.
Trước đó, cơ quan chức năng đã tiếp nhận tin báo của gia đình chị Linh về việc không thể liên lạc được.
Chị Linh rời nhà từ chiều ngày 16 tháng 2, tức là ngày mùng 7 Tết Nguyên đán.
Vào cuộc điều tra vào chiều ngày hôm qua, cơ quan chức năng đã tìm thấy thi thể của chị Linh tại một phòng trọ ở quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội và lập tức tiến hành hoạt động điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của nạn nhân.
Chúng tôi sẽ cập nhật thông tin đến quý vị về vụ án này trong các bản tin tiếp theo.
Còn vào ngày hôm nay, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Nhật Quang, 41 tuổi, tạm trú tại quận Tân Bình để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó ngày 15 tháng 2, lực lượng 363 của Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức tuần tra trên đường Trường Chinh thì phát hiện Quang điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu kiểm tra.
Công an thu giữ trong người Quang một số giấy tờ tùy thân, một giấy ghi nợ và nhiều tài liệu trong điện thoại thể hiện việc Quang hành nghề cho vay lãi nặng.
Qua đấu tranh, Quang khai nhận mình vốn sống bằng nghề tài xế và chạy thuê cho một người đàn ông từ năm 2000.
vào tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba biết ông này đang sống bằng nghề tài xế và chạy thuê cho một người đàn ông từ năm hai nghìn hai mươi một
Đang cần tiền hùn hạp để mua bán bất động sản, Quang đứng ra cho mượn 200 triệu đồng với hình thức đóng lãi đứng, đóng tiền lãi theo ngày, không tính vào tiền gốc.
Theo thỏa thuận, mỗi ngày người vay sẽ đóng cho Quang 4 triệu đồng tiền lãi, tương ứng với mức lãi suất là 720% một năm. Cả tiền lãi và tiền gốc sẽ thanh toán chung một lần.
Với những tài liệu chứng cứ thể hiện hoạt động cho vay lãi nặng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình đã đủ căn cứ xác định.
Từ ngày 28 tháng 9 năm 2023 đến ngày 8 tháng 11 năm 2023, Quang đã cho vay 200 triệu đồng với mức lãi suất 720% một năm, gấp trên 5 lần lãi suất tối đa theo quy định, thu lợi bất chính 104 triệu đồng. Vụ việc đang được điều tra giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.